Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sau 3 ngày xét xử sơ thẩm, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt tổng cộng
Tù đối với 4 bị cáo về tội tham mô tài sản tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ cuối năm 2010 đến năm 2015, các bị cáo Lê Hữu Rí, nguyên hiệu trưởng đã lợi dụng quyền tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm về tài chính nên bị cáo Rí đã chỉ đạo cho các bị cáo gồm Nguyễn Văn Sang, nguyên kế toán, Nguyễn Thị Đào, nguyên thủ quỹ cùng chú huyện Vũng Liêm.
Và Lê Thị Đỗ Quyên, nhân viên của trường, lập hàng loạt chứng từ giả với nhiều mục đích chi khống khác nhau.
Tổng cộng các khoản đã quyết toán với kho bạc nhà nước nhưng không có chi phí thật, số tiền là 4 tỷ 681 triệu đồng.
Tất cả tiền do Sang quản lý sử dụng chia nhau tiêu xài.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã bày tỏ sự hối hận.
Tuy nhiên, xét thấy hành vi phạm tội của các bị cáo đã trực tiếp xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Và quyền sở hữu tài sản của nhà nước nói chung, làm giảm lòng tin của nhân dân, gây dư luận không tốt đối với đội ngũ thầy cô giáo.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Hữu Rí và Nguyễn Văn Sang mỗi bị cáo 16 năm tù, Nguyễn Thị Đào 9 năm tù và Lê Thị Đỗ Quyên 3 năm tù.
Ngày hôm qua, đội phòng chống tệ nạn xã hội và mua bán người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm phối hợp với Công an phường 7 quận 11 phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng.
Để điều tra xử lý về hành vi giả danh công an lừa đảo cưỡng đoạt tài sản, môi giới chăn dắt người ăn xin để trục lợi cá nhân.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Tuấn sinh năm 1988, ngụ thành phố Thủ Đức đã sử dụng bộ quân phục công an nhân dân mua trên mạng.
Sau đó đi tìm các nhóm ăn xin trên địa bàn thành phố để đòi tiền bảo kê chung chi của các đối tượng chăn dắt người ăn xin ở các góc ngã tư đường.
Theo đó, ở mỗi điểm, các đối tượng chăn dắt phải trả cho Tuấn mỗi tháng từ 1,5 đến 2 triệu đồng.
Riêng các đối tượng chăn dắt ăn xin thì lại lấy tiền huê hồng và cả tiền công nuôi ăn ở đối với một số người khuyết tật, trẻ em ăn xin bị lôi kéo tham gia làm việc cho chúng.
Hiện sự việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ xử lý.
Thiết nghĩ cần có chế tài xử lý đủ mạnh để răng đe, ngăn chặn các đối tượng lợi dụng người khuyết tật, trẻ em ăn xin để trục lợi.
Phương Thiện, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang, công an thành phố Hà Giang đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tấn.
Sinh năm 1991, tạm trú cùng địa chỉ trên, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hoàng Văn Tấn bị phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 23A 03465.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên xe có một bao thuốc lá Thăng Long.
Bên trong có chứa hai viên nén màu vàng hình tam giác và hai túi ni lông.
bên trong chứa ma túy.

Hiện trường và tiến hành khám xét nơi ở của Hoàng Văn Tấn.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm hơn 68 gam ma túy tổng hợp.
Công an thành phố Hà Giang đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Văn Tấn để tiếp tục điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại tp hcm, các tỉnh phía Nam và một số đơn vị liên quan.
Vụ án đến nay đã khởi tố 21 bị can về các nhóm tội danh nêu trên.
Kết quả điều tra xác định Trịnh Tiến Dũng sinh năm 1973 là đối tượng chủ mưu, cầm đầu, tổ chức.
Chỉ đạo các đối tượng tại Việt Nam và nước ngoài sử dụng chứng minh nhân dân giả.
Để thành lập hàng trăm doanh nghiệp ở Việt Nam.
Ký giả chữ ký giám đốc để mở tài khoản ngân hàng.
Lập hợp đồng mua bán, xuất nhập khẩu CD-ROM chứa phần mềm và linh kiện điện tử.
Là hàng giả, hàng nhái, hàng đã qua sử dụng.
Với các công ty nước ngoài gồm Mỹ, Hồng Kông, Campuchia, Singapore, Malaysia.
Do Trịnh Tiến Dũng điều hành để hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép.
562.704,9 usd ra nước ngoài.
Đồng thời lợi dụng chính sách của nhà nước về khuyến khích doanh nghiệp xuất khẩu linh kiện điện tử.
Có thuế suất bằng.
Tạo dựng hồ sơ mua bán trong nước và xuất khẩu linh kiện điện tử.
Có giá trị tranh lệch rất lớn.
Móc nối với các đối tượng tại công ty cổ phần thương mại Sài Gòn Tây Nam.
Lập hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Chiếm đoạt 153 tỷ 266 triệu 234 nghìn 253 đồng.
Tại Cục Thuế tỉnh Tây Ninh.
Và móc nối với các đối tượng tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Lập hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Chiếm đoạt 365 tỷ 547 triệu 441.471 đồng.
Tại Cục Thuế tp hcm.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Làm rõ một nhóm các đối tượng.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc hoàn thuế giá trị gia tăng.
Đã khởi tố, bắt tạm giam đối với Nghiêm Nhật Nam.
Là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Sài Gòn Tây Nam.
Và Nguyễn Thùy Quyên.
Trưởng phòng kinh doanh Công ty Cổ phần Thương mại Sài Gòn Tây Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tiếp đến, vào ngày 23 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với.
Nguyễn Vũ Bảo Hoàng.
Làm tổng giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Nguyễn Ngọc Trường Trinh.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Trưởng phòng xuất nhập khẩu Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Kiêm giám đốc công ty cổ phần Thủ Đức Gút.
Quan Minh Tuấn.
Kế toán trưởng Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức. 5.
Nguyễn Văn Lành.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại An Lành Phát.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Thạnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các thủ tục tố tụng.
Đối với các bị can, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã truy nã quốc tế.
Và đang tổ chức truy bắt đối tượng Trịnh Tiến Dũng.
Để điều tra làm rõ và mở rộng vụ án.
Đồng thời kê biên, phong tỏa, thu hồi nhiều tài sản cho nhà nước.
Tại Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo.
Huỳnh Văn Tài, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, Tài nhiều lần lấy ma túy từ một thanh niên chưa rõ lai lịch.
Về bán lại cho các con nghiện trên địa bàn kiếm lời.
Vào ngày 20 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt quả tăng tài.
Đang cất giấu gần 50 gram ma túy đi giao cho người mua.
Tài là đối tượng không có nghề nghiệp, từng vi phạm pháp luật.
Về tội trộm cắp và cướp tài sản.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Huỳnh Văn Tài mười bảy năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa ngăn chặn và bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe.
Và cổ vũ đua xe trái phép tại quốc lộ 57.
Đoạn thuộc ấp Phước Định 1, xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ 7 đối tượng.
Tạm giữ 6 xe mô tô đã thay đổi kết cấu.
Bước đầu làm việc, bốn đối tượng thừa nhận tham mưu mục đích đua xe.
Ba đối tượng còn lại theo cổ vũ đua xe.
Được biết các thanh thiếu niên này có độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi.
Có hộ khẩu thường trú tại các xã Cù Lao của huyện Long Hồ.
Vận chuyển 877 kg pháo các loại.
Hai đối tượng Nguyễn Quang Phúc và Vương Duy Thắng.
Cùng chú tại thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với bộ đội biên phòng.
Phát hiện bắt giữ tại chân đập thủy điện.
Sê San 4 làng Răng, xã Yao, huyện Iagrai.
Thời điểm bị bắt, hai đối tượng sử dụng xe ô tô mang biển kiểm soát.
b một nghìn một trăm linh sáu do Phúc điều khiển, Thắng đi cùng phụ xe.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Xe ô tô trên có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Hai đối tượng mở cửa bên phụ bỏ xuống chạy xuống bờ sông.
Thì bị tổ tuần tra không chế bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra trên xe có 28 bao tải.
Bên trong chứa 559 hộp pháo các loại.
Xe ô tô không có giấy tờ.
Được các đối tượng tháo rời ghế sau để vận chuyển pháo.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Được một đối tượng thuê vận chuyển số pháo trên.
Từ chân đập thủy điện Sê San 4 về thành phố Pleiku tiêu thụ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba đối tượng gồm Phan Thị Kim Lộc, 20 tuổi.
Huỳnh Nguyễn Hà Vi, 19.
Tuổi, Nguyễn Ngọc Huyền My 19 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra xử lý.
Về hành vi xử lý nghiêm trước pháp luật.
Từ tháng 9 năm 2021.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiếp nhận hàng loạt tin báo tố giác tội phạm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều công dân.
Đang cư trú tại thành phố Đà Lạt.
Của một nhóm đối tượng trẻ tuổi.
Có hành vi cấu kết để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Qua việc giao dịch mua bán đất.
Vào cuộc xác minh, lực lượng công an xác định có ít nhất 7 nạn nhân.
Bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Để tìm kiếm con mồi, nhóm này giao mua đất giá cao.
Bán đất giá rẻ với đầy đủ giấy tờ pháp lý.
Sau đó hẹn gặp mặt giao dịch.
Thực hiện lệnh chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Rồi đưa hình ảnh đã chuyển tiền cho người bán xem.
Tiến hành công chứng giấy tờ.
Tuy nhiên sau khi về nhà đợi mãi không thấy tiền vào tài khoản.
Các nạn nhân mới biết mình bị lừa.
Còn đối với con mồi là người mua đất.
Nhóm này cùng nạn nhân ra làm hồ sơ công chứng.
Nhưng lại cố ý thiếu một loại giấy tờ.
Và hứa bổ sung sau.
Thế nhưng sau khi nhận được tiền.
Lại đến phòng công chứng để rút hồ sơ về.
Số tiền các đối tượng lừa chiếm được.
Dùng vào việc tiêu xài cá nhân và đánh bạc trên mạng.
Nhóm này còn khai nhận trong mùa bóng đá Euro.
Diễn ra có tham gia cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền.
Nhiều trận trong giải.
Số tiền cá cược từ vài chục triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng.
Có trận cá cược.
Lên tới 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Làm rõ những đối tượng có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Liên quan đến 15 đối tượng.
Tại khu đất trống thuộc ấp Phú Thượng 2.
Xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an huyện Chợ Mới triệt phá.
Phát hiện lực lượng công an.
Các đối tượng đã bỏ chạy tán loạn.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Gồm hai con gà trống.
Mang cựa sắt.
mười hai cặp cựa sắt
Cuộn băng keo.
Và một cây cân.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ.
Gần 13 triệu đồng.
Và 10 điện thoại di động các loại.
Được biết tụ điểm đá gà ăn tiền này.
Do đối tượng Hà Văn Tý.
Sinh năm 1986.
Cư trú tại ấp Phú Thượng 2.
Xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau.
Để lấy tiền sâu.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Vừa cho biết đã tạm giữ hình sự.
Đối với 6 đối tượng.
Có liên quan đến vụ việc hàng chục quái xế.
Đi xe với tốc độ cao.
Gây náo loạn đường phố Hà Nội.
Vào đêm ngày 21 tháng 11.
Trong tối ngày 21 tháng 11.
Hàng chục thanh thiếu niên.
Tuổi đời còn rất trẻ.
Đã có hành vi tụ tập điều khiển xe máy tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, bấm còi, inh ỏi.
Gây mất an ninh trật tự.
Trên nhiều tuyến phố nội đô.
Ngay sau đó.
Các tổ công tác của công an quận Hoàn Kiếm.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã tổ chức đón lõng vây bắt các đối tượng.
Về mặt quy định pháp luật.
Đối với cái hành vi mà tụ tập điều khiển xe máy chạy.
Lạng lách đánh võng, tốc độ cao.
Đầu tiên nó vi phạm về pháp luật về giao thông.
Cái việc thứ hai thì đối.
Tùy theo tính chất từng vụ việc.
Hành vi vi phạm của các cháu.
Có thể vi phạm vào quy định của bộ luật hình sự.
có thể xử lý theo quy định của đoàn hình sự
Tức là có thể bị khởi tố điều tra.
Và đề nghị truy tố và có thể bị xét xử.
Trước tòa án về hành vi vi phạm của mình.
Cái vấn đề này.
Đây là vấn đề vi phạm pháp luật.
Đây là các đối tượng được cơ quan chức năng.
Đưa về trụ sở làm việc.
Sau quá trình khẩn trương sàng lọc.
Phân loại các đối tượng.
Công an quận Hoàn Kiếm đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Hầu hết các đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ.
Cá biệt có những trường hợp đang trong lứa tuổi.
Học trung học cơ sở.
Tức là dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm. Thì cháu thấy đấy là cháu cảm thấy vui với cả cháu biết đấy là vi phạm pháp luật ạ. Biết vi phạm pháp luật sao mình vẫn cố tình tham gia? Dạ, vì cháu ham chơi ạ. Khoảng thời gian dịch bệnh, bọn cháu rủ rê nhau đua đòi đi đua xe, cháu không đội mũ bảo hiểm.
Chạy với tốc độ cao, lạng lách, bíp còi inh ỏi. Trước đó cháu đã tham gia nhiều đoàn để đua xe. Đấy, thì đề nghị yêu cầu là gia đình và trực tiếp bản thân.

Cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các nhóm đối tượng.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Tạo tính răn đe, giáo dục phòng ngừa chung trong cộng đồng.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, đang tìm giấy tờ đã đánh rơi.
Là những thông tin mà chúng ta vẫn thường thấy.
Trên các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, ít ai ngờ rằng những thông tin này.
Cũng có thể bị kẻ gian lợi dụng để lừa đảo.
Liên quan đến hình thức lừa đảo này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình.
Tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hậu.
Sinh năm 1996.
Trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trước đó vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Nguyễn Văn Hậu dùng điện thoại di động.
Vào trang tìm kiếm giấy tờ trên mạng xã hội Facebook.
Khi thấy có nhiều người đăng tin.
Bị mất giấy tờ và có để lại số điện thoại.
Cho nên Hậu đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hậu đã chủ động gọi vào số điện thoại của những người đăng tin.
Rồi đưa thông tin gian dối rằng.
Mình đã nhặt được giấy tờ và hiện nay đang giữ.
Sau đó yêu cầu nạn nhân chuyển tiền hậu tạ và tiền chuyển phát.
Để Hậu trả lại giấy tờ.
Sau khi bị hại chuyển tiền cho Hậu.
Thì Hậu chặn các cuộc gọi của những người này.
Hoặc là từ chối không nghe máy.
Sau đó lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, Hậu đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Của nhiều người với số tiền chiếm đoạt hơn 18 triệu đồng.
Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan của tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Cụ thể vào 6 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về.

Tỉnh Quảng Bình phối hợp với phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Thuộc lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Đã bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Là Kẹo La Khon Vinfam Pasat, 50 tuổi.
Và Tích sĩ Hạp Pandanya.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua biên giới theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Tại khu vực suối cạn cách cột mốc biên giới 527 về phía Việt Nam khoảng 300 mét.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường hơn 304 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tăng vật liên quan khác.
Hai đối tượng đưa nhận hối lộ để xây nhà trái phép.
Vừa bị công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Liên quan đến vụ án này, công an thành phố Vũng Tàu.
Đã bắt giữ các đối tượng Châu Thị Thuận.
Trú tại thành phố Vũng Tàu và Trần Minh Hải.
Cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng.
thuộc ủy ban nhân dân phường mười một
thành phố Vũng Tàu để điều tra.
Làm rõ về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Theo điều tra, bà Thuận có thửa đất nông nghiệp.
Không được phép xây dựng.
Bà Thuận đã đến gặp Hải tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường.
Đưa cho cán bộ này 30 triệu đồng.
Và thỏa thuận khi căn nhà xây hoàn thiện.
Sẽ đưa thêm 20 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 11, qua công tác quản lý địa bàn.
Trung úy Đoàn Tuấn Hùng.
Cảnh sát khu vực công an phường 11.
Phát hiện công trình xây dựng trái phép.
Nên đã chụp ảnh ghi nhận vụ việc.
Thế vậy Hải yêu cầu Thuận đến gặp.
Và hối lộ cho Trung úy Hùng 10 triệu đồng.
Trung úy Hùng đã kịp thời báo cáo vụ việc lên cấp trên.
Công an phường 11 đã mời bà Thuận đến.
Để làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, bà Thuận thừa nhận.
Mục đích đưa tiền cho Trung úy Hùng.
Là để mua chuộc, không báo cáo vụ việc.
Bà xây dựng trái phép cho cơ quan chức năng.
Công an thành phố Biên Hòa.
Của tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá.
Một vụ đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đá gà.
Bắt giữ 23 đối tượng có liên quan.
Trưa ngày 20 tháng 11.
Lực lượng phối hợp giữa công an thành phố Biên Hòa.
Phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ bao vây bãi đất trống.
Ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Khống chế bắt quả tang 23 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Thu giữ tại hiện trường 122 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác.
Qua điều tra, trường gà trên.
Do Trần Quang Tú và Đặng Đình Minh.
Đều trú tại huyện Trảng Bom ra tổ chức.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Hoạt động khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Trên địa bàn hai huyện Sông Hinh và Sơn Hòa.
Của tỉnh Phú Yên diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường lén lút.
Sử dụng xe độ chế, xe thùng, xe khách.
chỗ, thậm chí cả xe cấp cứu.
Chạy với tốc độ cao.
Sẵn sàng chống trả quyết liệt lực lượng chức năng.
Hòng tìm đường tẩu thoát.
Tuy nhiên, hành vi này đã bị lực lượng công an.
Kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Một vụ bắt giữ gỗ lậu vào tối ngày 30 tháng mười.
Trên địa bàn xã Phước Tân, huyện Sơn Hòa.
Lạng lách đánh võng với tốc độ cao.
Liên tục thả gỗ xuống đường.
Hòng cản trở lực lượng công an khi bị truy đuổi.
Tuy nhiên, trước tinh thần dũng cảm.
Quyết tâm đến cùng của lực lượng công an.
Các đối tượng đành bỏ xe, tìm đường tẩu thoát.
Khúc gỗ sến bo bo.
Xẻ hộp với hơn 2,5 mét khối.
Không có nguồn gốc giấy tờ hợp pháp trên xe.
Đã bị lực lượng công an lập biên bản.
Bắt quả tang thu giữ.
Là tuyến đường huyết mạch nối liền Phú Yên.
Với tỉnh Gia Lai, Đắk Lắc.
Nên thời gian qua, các tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C.
Được một số đối tượng lợi dụng.
Để vận chuyển lâm sản trái phép.
Nhằm tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Các đối tượng thường sử dụng lực lượng cảnh giới từ xa.
Sử dụng xe mô tô độ chế.
Xe tải, xe khách đã quá niên hạn.
Sử dụng làm phương tiện vận chuyển gỗ.
Không chỉ mất an toàn khi tham gia lưu thông.
Các đối tượng này tìm đủ mọi cách.
Hòng chống trả đến cùng.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện truy đuổi.
Và cái khó khăn lớn nhất.
Trong cái công tác này là các đối tượng này.
Thường xuyên là sử dụng các loại xe.
Khách loại dòng 16 chỗ.
Sau đó là cải tạo lại thành xe.
Để vận chuyển gỗ.
Các đối tượng này là vận chuyển gỗ.
Trong các khu vực rừng sâu.
Thường là hoạt động về đêm đến rạng sáng.
Và khi trong quá trình mà các đối tượng này.
Thực hiện hành vi thì rất là manh động và liều lĩnh.
Chúng sẵn sàng chống trả quyết.
Lực lượng truy bắt.
Nhưng mà trong thời gian qua.
Với dưới sự lãnh đạo của công an huyện Sơn Hòa.
Cùng với sự phối hợp nhịp nhàng.
Giữa các lực lượng thì công an huyện Sơn Hòa.
Đã tổ chức triệt phá nhiều vụ.
Vận chuyển trái phép trái lâm sản trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, công an hai huyện Sông Hinh.
Sơn Hòa đã phát hiện bắt quả tang.
Xử lý hơn 24 trường hợp vận chuyển.
Cất giữ lâm sản, khai thác rừng trái pháp luật.
Bắt giữ hơn 40 mét khối gỗ các loại.
Phạt tiền hơn 120 triệu đồng.
Tịch thu nhiều công cụ, phương tiện vi phạm.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Đối với các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng khai thác.
Và vận chuyển lâm sản trái phép.
Trên địa bàn huyện là.
Rất là phức tạp và rất manh động.
Trong đó có những cái vụ việc mà.
Lực lượng điều tra hình sự.
Và dùng cá bằng chân nghiệp vụ.
Nhưng mà các cái đối tượng là liều lĩnh.
Tông xe vào lực lượng.
Đang làm nhiệm vụ.
Và băng qua bằng trong và bỏ chạy.
Và lực lượng là.
Hình sự đuổi theo thì mới bo xe.
Và bỏ gỗ và chạy.
Chúng tôi đã dẫn về.
Các cái xe và gỗ này.
Chúng tôi để về xử lý.
Và quan điểm của chúng tôi là xử lý kiên quyết.
Làm như thế nào để hạn chế thấp nhất.
Cái việc khai thác và vận chuyển lâm sản trái phép.
Trên địa bàn.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Thì ngoài sự nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an.
Cần có sự chung tay phối hợp chặt chẽ.
Của các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Nhằm phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Góp phần hạn chế tình trạng khai thác.
Vận chuyển lâm sản trái phép.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quân vây bắt nhóm đua xe trái phép.
Lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến phố.
Gây nguy hiểm cho người dân.
Tối ngày 21 tháng 11.
Nhận được thông tin từ quần chúng nhân dân.
Có hàng chục xe máy tụ tập thành từng đoàn.
Lạng lách đánh võng trên các tuyến đường.
Trần Quang Khải, Trần Hưng Đạo, Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Gồm các tổ công tác.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự.
Đã tổ chức phương án đón lõng.
Vây bắt trên đường Trần Quang Khải, Trần Hưng Đạo.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tổ chức.
Trăng dây ra tín hiệu dừng xe từ xa.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn bất chấp manh động.
Lao thẳng vào tổ công tác.
Va chạm với nhiều phương tiện của người dân.
ngay trong đêm hai mươi một và dạng sáng ngày hai mươi hai tháng mười một
Tại phòng cảnh sát giao thông.
Đã tiến hành test nhanh covid mười chín.
Cho hơn 40 đối tượng bị bắt giữ.
Qua phân loại, các đối tượng đều rất trẻ.
Đang trong độ tuổi học sinh học lớp 9 đến lớp 12.
Có độ tuổi từ sinh năm 2001 đến năm 2000.
Hiện phòng cảnh sát giao thông.
Đang tạm giữ gần 30 phương tiện.
Và làm thủ tục bàn giao các đối tượng.
Cho phòng cảnh sát hình sự thụ lý.
Theo quy định của pháp luật.